Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Kim Bách, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Thụy Lôi, xã Thụy Lôi, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên. Và đối tượng Nguyễn Văn Tăng, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại xã Liên Hòa, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc, cũng phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn về tội tàng trữ, vận chuyển hàng cấm. Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.